Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa xảy ra dịch bệnh lở mồm long móng.
Ngay sau khi nhận được tin báo thì các ngành liên quan của thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng vào cuộc khống chế.
Không cho bệnh lở mồm long móng phát triển và kéo dài thành dịch bệnh.
Đây là đàn bò của gia đình ông Nguyễn Văn Sĩ ở khối phố 1, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ.
Theo ông Sĩ, khi phát hiện một trong bảy con bò của mình có biểu hiện bỏ ăn, miệng lở, móng chân bong ra.
Ông đã báo cáo cho cơ quan thú y của thành phố.
Bệnh á thì cũng lên bố trạm thú y của phường, phường xuống mời bác sĩ xuống để làm vệ sinh cho một con bò bị. Từ ngày mà mùng 10 tháng 2 á, là giờ cũng đã khỏi bệnh rồi. Khi là tiêm phòng xong là khi đàn bò là khi mình nhốt trở lại thì đàn bò rất là khỏe mạnh rồi. Khi phát hiện bệnh lở mồm long móng xảy ra ở phường An Mỹ và phường An Phú.
Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ đã chỉ đạo cho các ngành liên quan khẩn trương rà soát toàn bộ đàn gia súc.
Thông tin khu vực đã xảy ra bệnh lở mồm long móng để người dân biết nhằm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trong đợt này, phường An Mỹ đã tiêm phòng cho 45 trên 50 con trâu, bò tại 11 khối phố.
Và phường An Phú cũng đã tổ chức tiêm phòng gần 300 con trâu, bò của 8 khối phố.
Hiện nay trên địa bàn phường thì có trên 50 con trâu bò và được sự hỗ trợ của trạm.
Cũng như phòng kinh tế thành phố thì phường cũng đã tiến hành tiêm phòng trên 90% đàn gia súc để mà khoanh vùng.
Và không để cho dịch lây lan phát triển.
Đến nay thì địa phương đã cơ bản đã khống chế được dịch bệnh.
Qua quá trình điều trị theo dõi thì đến nay các cá thể bò bị bệnh đã được điều trị xong.
Và các cái con bò khác thì không có xuất hiện các cá thể bò bị bệnh mới.
Và thành phố cũng đã có công văn nhắc nhở, hướng dẫn các địa phương khẩn trương.
Triển khai thực hiện các kế hoạch về tiêu độc khử trùng, tiêm vaccine.
Phòng chống dịch bệnh trên đàn gia súc vật nuôi.
Để giúp bà con yên tâm đầu tư phát triển chăn nuôi, đội ngũ cán bộ chăn nuôi thú y ở địa phương.
Cần tiếp tục bám sát địa bàn, nhất là những nơi vừa xảy ra bệnh.
Để sớm phát hiện và xử lý kịp thời, không để dịch bệnh lở mồm long móng xảy ra trên diện rộng.